Hòa chung không khí ngày hội tòng quân trên cả nước, tỉnh Nghệ An cũng đã hoàn thành nhiệm vụ.
Giao thanh niên nhập ngũ cho các đơn vị nhận quân của Bộ Quốc phòng và Quân khu 4.
Ngày hội thanh niên lên đường nhập ngũ được tổ chức trang trọng, có tính giáo dục cao.
Tại nhà văn hóa lao động thành phố Vinh đã diễn ra buổi lễ tiễn đưa thanh niên của thành phố đỏ.
Lên đường nhập ngũ, sân vận động tràn ngập cờ hoa, băng rôn, khẩu hiệu cùng sự có mặt của các tân.
Binh, đông đảo cán bộ các ban ngành đoàn thể đã làm cho không khí ngày hội tòng quân thêm tưng.
Bừng phấn khởi.
năm hai nghìn mười tám nhờ làm tốt công tác tuyên truyền

Giáo dục, đăng ký, quản lý nguồn, sơ khám, khám tuyển chặt chẽ nên các địa phương đều đạt chỉ tiêu.
Ra quân, chất lượng thanh niên nhập ngũ năm nay bảo đảm được các tiêu chí về sức khỏe.
Chính trị, văn hóa và đạo đức. Chúng tôi rất Năm nay, toàn tỉnh Nghệ An có 3.104 thanh niên lên đường nhập ngũ. Việt Nam.
Tăng 204 chỉ tiêu so với năm 2017, trong đó có 3.100 nam thanh niên và 4 nữ thanh niên.
Trong cái đợt tuyển quân lần này thì nhờ có chủ trương đúng và kế hoạch sát đúng. Do vậy là từ công tác tổ chức.
Chuẩn bị đến công tác thâm nhập, thẩm tra, xác minh, tuyển chọn con người đều diễn ra theo đúng kế hoạch.
Và bảo đảm chất lượng tốt. Đây là một cái đợt mà sinh hoạt chính trị sâu rộng, dịp ra quân, nhận quân và ra quân.
Huấn luyện cũng là dịp để giáo dục truyền thống cho cán bộ chiến sĩ.
Trong đơn vị và trong lực lượng vũ trang tỉnh Nghệ An, đồng thời là một cái dịp rất tốt để toàn dân và toàn quân.
Và các thanh niên, đặc biệt thế hệ trẻ, nhận thức sâu sắc cái truyền thống kiên cường của dân tộc.
Truyền thống tốt đẹp của Quân đội Nhân dân Việt Nam và yêu mến gắn bó đơn vị hơn và yên tâm phấn đấu.
Lên đường nhập ngũ và thực hiện tốt nhiệm vụ của mình.
Tỉnh Nghệ An đã hoàn thành nhiệm vụ giao
104 thanh niên nhập ngũ cho các đơn vị nhận quân của Bộ Quốc phòng và Quân khu 4.
Các địa phương đã tổ chức lễ tiễn thanh niên lên đường, nhập ngũ trang trọng.
Có tính giáo dục cao, đúng theo yêu cầu quy định của cấp trên.